Tại tỉnh Hải Dương, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thì việc phòng chống càng được các doanh nghiệp quan tâm hơn.
Nhất là tại khu làm việc và khu nghỉ chuyển ca, bếp ăn cho người lao động.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tổ bảo vệ công ty này luôn bố trí người đo thân nhiệt, ghi chép thời gian ra vào.
Tình trạng sức khỏe của khách đến làm việc.
Khu vực làm việc, nơi nghỉ chuyển ca, bếp ăn của người lao động.
Hàng ngày đều được phun tiêu độc khử trùng.
Đến nay, công ty chúng tôi đã thực hiện nghiêm túc những yêu cầu của Sở Lao động.
Trong thực hiện công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đang phấn đấu, nỗ lực làm tốt tất cả các công việc trong công cuộc phòng chống.
Không để dịch bệnh ảnh hưởng đến công tác sản xuất và vận hành của công ty.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh.
Công ty chúng tôi cũng thực hiện nhiều giải pháp để phòng tránh.
Nhờ vậy mà tại công ty chúng tôi chưa có trường hợp nào thuộc diện cách ly.
Trước mắt, chúng tôi vẫn thực hiện các biện pháp.
Để đảm bảo sức khỏe nhân viên.
Trước tình hình diễn biến dịch bệnh vẫn khó lường.
Các công ty doanh nghiệp cần tiếp tục duy trì đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Để chung tay giành chiến thắng trước đại dịch COVID-19.
Giúp người lao động yên tâm khi làm việc.